Thưa quý vị, tại các địa phương những ngày này đang diễn ra kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2023.
Chung sức cùng cộng đồng, những chương trình tiếp sức mùa thi hiện đang được lực lượng công an cả nước triển khai.
Tạo những điều kiện thuận lợi nhất để kỳ thi được diễn ra an toàn, đảm bảo an ninh an toàn.
Lực lượng công an không chỉ có mặt tại các điểm thi để đảm bảo an ninh trật tự ở khu vực này.
Mà còn đồng hành và kịp thời hỗ trợ cho các thí sinh trong nhiều trường hợp đặc biệt.
Vâng, chương trình Tiếp sức mùa thi không chỉ là một hoạt động thường niên thể hiện tinh thần đồng hành.
Mà ý nghĩa hơn, các hoạt động đã có sự lan tỏa mạnh mẽ, vun đắp giá trị nhân văn để hành trình tình nguyện được tiếp nối và duy trì.
Ngày 10 tháng 6, hơn 100.000 học sinh Hà Nội chính thức bước vào kỳ tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Để đảm bảo kỳ thi diễn ra nghiêm túc, an toàn, Công an thành phố Hà Nội huy động hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ công an phục vụ kỳ thi.
Giữ an ninh trật tự vòng trong vòng ngoài tại các điểm thi, lực lượng công an tăng cường tại các tuyến giao thông trọng điểm.
Phân luồng, tránh ủn tắc giao thông, giúp phụ huynh và học sinh đến các điểm trường được thuận tiện và an toàn.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất